Thưa quý vị, thời gian gần đây tại thành phố Đà Nẵng nổi lên một số đối tượng giả danh là cán bộ phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng.
Cung cấp thông tin sai sự thật, yêu cầu bị hại lập tài khoản ngân hàng, chuyển vào tài khoản một số tiền lớn để bảo lãnh.
Nếu không sẽ bị khởi tố bắt tạm giam vì liên quan đến đường dây tổ chức phạm tội.
Sau đó bằng nhiều cách khác nhau, các đối tượng này đã lấy cắp mã OTP, chiếm đoạt SIM điện thoại để chiếm đoạt tiền trong tài khoản của nhiều bị hại. Phóng viên ANTV đã có phản ánh ngay sau đây. Vào ngày 24 tháng 3 vừa qua, chị Đặng Thị Hồng Vân, trú quận Hải